Tại Cà Mau lại vừa xảy ra một vụ mâu thuẫn trong lúc nhậu.
Cụ thể, đối tượng Dương Văn Phụng, chú tỉnh Cà Mau đã ra tay giết người.
Đối tượng này vừa bị công an tỉnh Cà Mau đang tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 8 tháng 1.
Tại nhà một người dân tại ấp 3, xã Chí Phải, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau tổ chức nhậu.
Trong đó có Dương Văn Phụng và Phạm Văn Mười.
Đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, giữa ông Mười và Phụng xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Dương Văn Phụng đã dùng dao đâm liên tiếp vào người làm ông Mười tử vong.
Sau khi gây án xong, Dương Văn Phụng rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã tổ chức truy tìm.
Đến khoảng 2 giờ ngày 9 tháng 1, Dương Văn Phụng bị bắt khi đang ngủ ở nhà tại ấp 6, xã Chí Phải, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Một vụ tổ chức đánh bạc và đánh bạc với quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại địa bàn Quảng Trị vừa xảy ra.
Nguyễn Bá Dương trú tại phường 1.
Phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị cùng 51 đồng phạm trong vụ án đã bị đưa ra xét xử vào ngày 10 tháng 1.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Trị, vào đầu tháng 7 năm 2021.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Đông Hà triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc trái phép trên mạng internet có quy mô lớn.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an khởi tố 52 đối tượng liên quan.
Phương thức của nhóm tội phạm này là nhận tài khoản cá độ bóng đá.
Có sẵn các tài khoản lẻ rồi giao cho các đối tượng khác để cho con bạc trực tiếp đánh bạc trái phép qua mạng.
Người đánh nhiều nhất là 273 lần.
Tổng số tiền tổ chức đánh bạc và đánh bạc của các bị can trong vụ án này lên đến cả trăm tỷ đồng.
Điều đáng chú ý có bị can Nguyễn Bá Dương, biệt danh Bom Đại.
Có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc với tổng số tiền trên 18,3 tỷ đồng.
Bị can Phan Đình Trí có hành vi sử dụng mạng internet giúp sức ba bị can khác.
Tổ chức cá cược bóng đá với tổng số tiền tổ chức đánh bạc gần 39 tỷ đồng.
Đặc biệt trong thời gian mười tháng, bị can Tạ Việt Hùng đánh bạc 74 lần với tổng số tiền hơn 17 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 4 ngày từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 1.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, từ ngày 1 tháng 1 cho đến 20 giờ ngày.
Một tháng 1 năm 2023, tức là ngày 30 Tết.
Hà Nội sẽ tổ chức 91 điểm chợ hoa xuân phục vụ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023. 91.
Điểm hội chợ hoa xuân phục vụ Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Được tổ chức tại 26 quận huyện thị xã trên toàn thành phố.
Mỗi điểm tổ chức đều phải đảm bảo các điều kiện như.
Cách nút giao thông tối thiểu 20 mét để đảm bảo an toàn.
Dành diện tích phù hợp để làm nơi trông giữ xe, khu vực vệ sinh công cộng.
Nhiều địa điểm công cộng nếu đủ điều kiện.
Cũng sẽ được tận dụng và biến thành một rừng hoa với nhiều lựa chọn.
Như ga Cát Linh của đường tàu điện trên cao Cát Linh Hà Đông.
Một rừng hoa lan đã được bố trí ở ngay tầng 1 của nhà ga này.
Ban quản lý Hồ Hoàn Kiếm và phố cổ Hà Nội đã phối hợp cùng với các đơn vị.
Khai mạc chuỗi hoạt động văn hóa chào mừng Tết Nguyên đán.
Quý Mão, Tết Việt, Tết Phố 2023 nhằm giới thiệu đến người dân thủ đô.
Và du khách nét đẹp văn hóa Tết cổ truyền.
Tại đây nhiều nghi lễ truyền thống của Tết Nguyên đán được tái hiện.
Và thu hút sự quan tâm của đông đảo mọi người.
Rất nhiều nghi lễ truyền thống của người Việt được ban quản lý Hồ Hoàn Kiếm.
Và phố cổ Hà Nội cùng các nhà nghiên cứu văn hóa.
Tổ chức phỏng dựng, đoàn rước dâng lễ cửa đinh, lễ cáo yết thành hoàng.
Và cúng tổ nghề, lễ dựng cây nêu.
Các hoạt động này thu hút sự quan tâm và tham gia của rất nhiều người dân.
Du khách quốc tế.
Truyền tải đưa cái thông điệp cho công chúng thì chúng tôi cũng muốn là tổ chức những hoạt động nó hoàn toàn nó rất là dung dị, giản dị, nhưng mà nó trong đấy nó chứa đựng những nhiều các cái giá trị văn hóa được mọi người đều hưởng ứng. Chương trình năm nay có sự tham gia của các nghệ nhân, nghệ sĩ.
Đến từ khắp các vùng miền của đất nước.
Hứa hẹn giới thiệu tới công chúng nhiều giá trị di sản tiêu biểu.
Đây đồng thời là cơ hội tốt.
Để giao lưu, quảng bá các giá trị lịch sử, văn hóa.
Nhằm thu hút du khách của các địa phương.
để làm sao đấy cho bà con khi mà đến với khu vô cổ

Những cái di sản văn hóa phi vật thể để làm sao đấy cho bà con khi mà đến với khu phố cổ cũng như là khi đến với thủ đô Hà Nội sẽ được thưởng thức hết những cái loại hình âm nhạc mà đã được UNESCO công nhận là di sản thế giới.
Trong những ngày diễn ra chuỗi hoạt động văn hóa Tết Việt, Tết Phố.
Người dân và du khách cũng được hòa mình trong không gian đậm sắc màu văn hóa.
Của Tết truyền thống tại đình Kim Ngân với những đồ trang trí Tết.
Những bức tranh và hiện vật về con giáp của năm Quý Mão.
Hay các dòng tranh dân gian, hàng trống, kim hoa.
Đồng hồ.
Tại đây cũng có hoạt động ông đồ viết thư pháp, cho chữ và xin chữ đầu năm.
Và dịp Tết ấy là một cái dịp vô cùng đặc biệt để cho chúng ta thực hành những giá trị văn hóa. Và qua cái việc thực hành những giá trị văn hóa thì chúng ta hiểu hơn về những giá trị văn hóa của dân tộc. Và từ cái việc hiểu hơn giá trị văn hóa của dân tộc ấy thì chúng ta sẽ yêu hơn những cái giá trị của văn hóa của chính chúng ta. Chuỗi hoạt động văn hóa Tết Việt, Tết phố diễn ra đến hết ngày 28 tháng 1. Riêng hoạt động tại không gian bích họa phố Phùng Hưng diễn ra đến hết ngày 20 tháng 1.
Tết phố 2023 nhằm thúc đẩy sự quan tâm của giới trẻ đến những giá trị văn hóa truyền thống của cha ông, nâng cao ý thức của cộng đồng về một lễ hội lành mạnh, giàu bản sắc văn hóa truyền thống của dân tộc. Đây đồng thời là cơ hội tốt để quảng bá lịch sử, văn hóa, du lịch phố cổ Hà Nội nói.
về những giá trị văn hóa của dân tộc
và từ việc hiểu hơn giá trị văn hóa của dân tộc thì chúng ta sẽ yêu hơn
những giá trị của văn hóa của chính chúng ta
chuỗi hoạt động văn hóa tết việt tết phố diễn ra đến hết ngày hai mươi tám
tháng một riêng hoạt động tại không gian bích họa phố phủng hưng
diễn ra đến hết ngày hai mươi tháng một

đến những giá trị văn hóa truyền thống của cha ông

đây đồng thời là cơ hội tốt để quảng bá lịch sử văn hóa

tới du khách trong nước và quốc tế
Như là tuyên truyền, giáo dục, phổ biến để động viên người ta làm theo những ý tưởng của mình.
Vâng, xin cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi ạ.
Thưa quý vị, ngày 9 tháng 1, đơn vị thực hiện dự án phát triển xe đạp công cộng bắt đầu thi công trạm xe đầu tiên.
Theo kế hoạch thì sẽ có 6 quận thí điểm mô hình này trong giai đoạn 1.
Và chi tiết sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Ngày 9 tháng 1, đơn vị thực hiện dự án phát triển xe đạp công cộng bắt đầu thi công trạm xe đầu tiên.
Sau đó sẽ bố trí hơn 300 xe cho người dân trải nghiệm ở quận Ba Đình, Hoàn Kiếm, Hà Nội vào dịp Tết.
Theo kế hoạch, sẽ có 6 quận thí điểm mô hình này giai đoạn 1 gồm Ba Đình, Tây Hồ, Đống Đa, Hoàn Kiếm, Thanh Xuân và Hai Bà Trưng.
Tổng số tại 6 quận này sẽ có khoảng hơn 90 điểm đặt xe.
Dịch vụ cho thuê xe đạp được quản lý bằng công nghệ, sử dụng nguồn năng lượng sạch từ pin mặt trời để hoạt động.
Giá vé 5.000 đồng 30 phút, 10.000 đồng 60 phút.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa ký văn bản chấp thuận về việc bố trí bãi đậu xe tạm dành cho xe taxi hoạt động tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Phục vụ cao điểm Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Cụ thể, vị trí khu đất này do Cảng vụ Hàng không miền Nam quản lý, tiếp giáp đường vào nhà ga quốc tế.
Góc đường Bạch Đằng, Trường Sơn, Hồng Hà, quận Tân Bình.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố chấp thuận phương án bố trí bãi đậu xe trong một tháng cao điểm phục vụ Tết.
Từ ngày 5 tháng 1 năm 2023 đến ngày 6 tháng 2 năm 2024.
Với phương án này, các hãng taxi sẽ có vị trí chờ phục vụ hành khách.
Rút ngắn thời gian di chuyển của xe đậu chờ vào nhà ga.
Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Nhằm thích ứng linh hoạt kịp thời với việc nới lỏng các biện pháp phòng.
Chống dịch COVID-19 của phía Trung Quốc.
Cũng như để hoạt động xuất nhập khẩu qua địa bàn được diễn ra thuận lợi.
Tỉnh Lạng Sơn đã thay đổi một số quy trình kiểm soát xuất nhập khẩu qua các cửa khẩu.
Theo đó, cho phép các phương tiện chở hàng hóa xuất khẩu được đi thẳng.
Vào khu vực cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị và cửa khẩu Tân Thanh để làm thủ tục thông quan, vận chuyển sang Trung Quốc. Cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị khôi phục phương thức giao nhận hàng hóa truyền thống, lái xe phải có kết quả xét nghiệm PCR âm tính 48 giờ. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp.
để làm thủ tục thông quan vận chuyển sang trung quốc

Bộ Công an đã chủ trì xây dựng dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật Công an Nhân dân theo đúng quy định, kịp thời thể chế hóa chủ trương của Đảng.
Về xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại.
Bộ Công an khẩn trương chủ trì phối hợp với Bộ Tư pháp, Văn phòng Chính phủ.
Và các cơ quan liên quan tiếp thu tối đa ý kiến của thành viên chính phủ.
Hoàn thiện hồ sơ dự án luật theo đúng quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Bộ Công Thương đang lấy ý kiến rộng rãi dự thảo sửa đổi nghị định về các quy định.
Kinh doanh xăng dầu, trong đó thì có vấn đề rút ngắn chu kỳ điều hành giá xăng dầu.
Và nhà nước chỉ công bố giá định hướng, còn doanh nghiệp sẽ tự quyết định giá bán lẻ xăng dầu.
Đây là hai nội dung thu hút sự quan tâm lớn của các doanh nghiệp, hiệp hội và các chuyên gia.
Với nhiều quan điểm khác nhau.
Và trên báo Kinh tế Đô thị sáng ngày hôm nay có bài phân tích về vấn đề này.
Theo đánh giá của Bộ Công Thương, ưu điểm của phương án trên là bảo đảm các chi phí trong giá xăng dầu.
Theo thực tế phát sinh đối với từng doanh nghiệp, hài hòa lợi ích giữa các chủ thể tham gia thị trường.
Hạn chế sự can thiệp của nhà nước vào giá bán xăng dầu và đưa giá xăng dầu dần theo thị trường quyết định.
Hạn chế việc đầu cơ găm hàng, khuyến khích các doanh nghiệp tạo nguồn cung ổn định cho thị trường.
Tuy nhiên, nhược điểm của phương án để doanh nghiệp tự quyết giá là sẽ có nhiều mức giá xăng dầu trên thị trường.
Khi người dân chưa quen thì sẽ có phản ứng đối với giá xăng dầu của các doanh nghiệp có chi phí cao.
Hoặc tại những địa phương ít nhà cung cấp, cạnh tranh kém, chi phí cao.
Người dân có thể phải mua xăng dầu với giá cao hơn các địa phương khác.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành dự thảo về quy định chế độ phụ cấp ưu đãi nhà giáo.
Và theo đó, nếu dự thảo được thông qua thì sẽ có hơn 200.000 giáo viên mầm non sẽ được điều chỉnh tăng lương.
Bộ Giáo dục đề xuất phương án quy định mức phụ cấp đối với giáo viên mầm non.
Cụ thể là nâng mức phụ cấp ưu đãi đối với giáo viên mầm non đang hưởng mức 35% và mức 50% lên mức 70%.
Giáo viên mầm non đang công tác vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn hưởng mức một trăm linh.
Với mức đề xuất này có khoảng hơn 200.000 giáo viên mầm non thuộc đối tượng điều chỉnh.
Dự kiến nguồn kinh phí do ngân sách nhà nước cấp tăng thêm khoảng 336 tỷ đồng một tháng.
Tức là khoảng.
32 tỷ đồng một năm.
Tính đến ngày 9 tháng 1 năm 2023, dự thảo đã hết hạn lấy ý kiến và hàng trăm ngàn giáo viên đang chờ chế độ mới.
Để cải thiện cuộc sống, giữ lửa nghề, đóng góp vào sự phát triển giáo dục của nước nhà.
Thưa quý vị, tổ chức đánh bạc và đánh bạc với quy mô lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Nguyễn Bá Dương trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị cùng 51 đồng phạm đã bị đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, tháng 7 năm 2021, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Đông Hà.
Triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc trái phép trên mạng internet với quy mô lớn.
Với tổng số tiền lên đến cả trăm tỷ đồng.
Đáng chú ý, bị can Nguyễn Bá Dương có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc với tổng số tiền trên 18,3 tỷ đồng.
Bị can Phan Đình Trí có hành vi sử dụng mạng internet giúp sức ba bị can khác tổ chức cá cược bóng đá.
Với tổng số tiền gần 39 tỷ đồng. Đặc biệt trong khoảng 10 tháng, bị can Tạ Việt Hùng đánh bạc 74 lần.
Với tổng số tiền hơn 17 tỷ đồng.
Công an huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam vừa bắt đối tượng Huỳnh Văn Tin, trú tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Công an huyện Nam Trà My phát hiện một số người có biểu hiện nghi vấn giao bán sâm Ngọc Linh trên mạng xã hội.
Ngày 4 tháng 1, lực lượng công an phát hiện có người đang bán nhiều củ sâm Ngọc Linh.
Cho một phụ nữ trên địa bàn xã Trà Mai, huyện Nam Trà My.
Qua điều tra xác định số sâm ngọc linh này là của Huỳnh Văn Tin, trộm cắp tại một vườn trồng trên địa bàn xã Trà Linh.
Tổng số tài sản trộm cắp trị giá khoảng 176 triệu đồng.
Tại tỉnh Vĩnh Long, Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử đối với bị cáo Trần Thanh Hùng.
Trú tại thành phố Vĩnh Long về hành vi cướp tài sản.
Theo cáo trạng, Tùng biết bà Lý Hồng Nga.
Chú cùng địa phương thường xuyên ở nhà một mình nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Sáng ngày 26 tháng 9, Tùng mang theo dao xông vào nhà bà Nga, dùng dao khống chế cướp sợi dây chuyền của nạn nhân.
Sau đó mang đến tiệm vàng tại thị trấn Cái Tàu Hạ, tỉnh Đồng Tháp bán với giá 7,4 triệu đồng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Thanh Hùng 4 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm.
Những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.